Tính đến 8 giờ sáng nay theo giờ Việt Nam, toàn thế giới ghi nhận tổng cộng hơn 22,5 triệu ca mắc COVID-19.
Trong đó gần 790 người tử vong, tương đương với khoảng 5% tổng số ca mắc.
Trong đó xét theo khu vực thì Bắc Mỹ đang là tâm dịch của thế giới với hơn 6,7 triệu ca mắc bệnh và hơn 252.000 ca tử vong.
Ba quốc gia chịu tác động mạnh nhất khu vực Bắc Mỹ gồm Mỹ, Mexico và Canada.
Tiếp sau Bắc Mỹ là châu Á với ba quốc gia đứng đầu khu vực gồm Ấn Độ, Iran và Ả Rập Xê Út.
Cụ thể, Mỹ vẫn là quốc gia chịu tác động mạnh nhất với hơn 5,69 triệu ca mắc bệnh và hơn 176.200 ca tử vong.
Tiếp theo là Brazil với hơn 3,46 triệu ca mắc và hơn 111.100 ca tử vong.
Tại Ấn Độ, điểm nóng dịch bệnh thứ ba trên thế giới ghi nhận hơn 2,83 triệu ca mắc và hơn 53.900 ca tử vong.